Tại một số xã thuộc huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, nhiều đối tượng thường xuyên tụ tập để tổ chức đánh bạc, gây ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước những diễn biến phức tạp này, Công an huyện Văn Yên đã chỉ đạo các lực lượng chủ động triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh, ngăn chặn loại tội phạm này.
Đây là các đối tượng vừa bị công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái bắt quả tang khi đang tổ chức đánh bạc tại nhà đối tượng Vũ Văn Hoan, thôn Khe Pháo, xã Châu Quế Hạ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ gần 20 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tang vật sử dụng để đánh bạc.
Trước cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.

Và có sự chuẩn bị kỹ lưỡng để có phương án đối phó với lực lượng chức năng, gây nhiều khó khăn trong quá trình phát hiện, bắt giữ. Người dân ở trên địa bàn Văn Yên ấy, là bị một số các đối tượng lôi kéo, đặc biệt tập trung vào những cái mùa thu hoạch như là sắn rồi mùa quế, lợi dụng.
Vào cái tình trạng và cái việc là người dân có một cái chút tài sản đấy thì một số đối tượng là tụ tập lôi kéo để tổ chức đánh bạc. Và cái việc đánh bạc trên địa bàn huyện Văn Yên ấy thì là các đối tượng này là thường chọn những cái địa điểm đồi núi rất là khó khăn và dễ quan sát lực lượng công an để tổ chức.
Mà có thể ban ngày chúng đánh, có thể là chúng đánh ban ngày hoặc có thể chuyển sang ban đêm chứ không tuần tự từ ngày nọ sang ngày kia để tránh cái việc là bị phát hiện của cơ quan công an.
Từ đầu năm 2018 đến nay, Công an huyện Văn Yên đã triệt phá 37 vụ đánh bạc dưới nhiều hình thức khác nhau.
Bắt giữ gần 200 đối tượng.
Thu giữ hàng trăm triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Bên cạnh sự vào cuộc của chính quyền địa phương, mỗi người dân cần nêu cao ý thức chấp hành pháp luật.
Không tham gia các loại tệ nạn xã hội, góp phần đảm bảo tình hình trật tự an toàn xã hội tại địa phương.